Vào tối qua 30 tháng Chạp, một bộ phận không khí lạnh đã ảnh hưởng lớn đến các khu vực các tỉnh thành phía Bắc.
Trong đó có thủ đô Hà Nội, không khí lạnh cũng gây mưa lớn tại nhiều nơi, trời trở rét, nhiệt độ xuống thấp.
Mưa rét đã phần nào gây ảnh hưởng đến hoạt động vui xuân đón Tết của người dân thủ đô.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Hồ Hoàn Kiếm luôn là địa điểm đón giao thừa thu hút đông đảo người dân thủ đô Hà Nội.
Tuy nhiên, cơn mưa lớn vào tối 30 Tết khiến nhiều tuyến phố ở Hà Nội bị ngập, người dân gặp nhiều khó khăn khi di chuyển.
Điều này cũng khiến tụ điểm này thưa người hơn mọi khi và sau đây là ghi nhận của phóng viên chúng tôi.
Mặc dù thời tiết năm nay có mưa rét, nhưng người dân thủ đô Hà Nội vẫn tập trung tại Hồ Hoàn Kiếm.
Để hưởng ứng không khí hân hoan chào năm mới Canh Tý 2020.
Khoảnh khắc được người dân chờ đón nhất là thời điểm đồng hồ đếm ngược sang năm mới.
2020.
Pháo hoa rực sáng bầu trời cũng là lúc không khí hân hoan rộn ràng, tràn đầy niềm vui của người dân.
Đã lan tỏa đến khắp các nẻo đường thủ đô cùng nhiều niềm hy vọng mới.
Mong là tất cả các bạn em sẽ đều được đỗ cấp 3, gia đình mạnh khỏe và mong tất cả những người thân của em.
Sẽ có một công việc ổn định và có một năm mới.
Đầy bình an ạ.
Mong muốn sang năm mới thì công việc của tôi hoàn thành tốt.
Cũng mong mọi người hoàn tốt những cái công việc như của mình.
Còn với tôi thì công việc của riêng tôi, cơ quan và là với gia đình thì chăm sóc gia đình con cái học hành nó tốt.
Năm mới thì mình muốn một năm mới thật là an khang thịnh vượng, chúc cho nhà nhà đều hạnh phúc.
Xã hội thì yên bình và mọi người thì yêu thương.
Năm nay tôi thấy thời tiết cũng lúc đầu cũng khá mưa, nhưng bây giờ nó cũng tạnh ráo rồi, mọi người cũng đến rất là đông.
Thì cũng mong là cơn mưa vừa rồi nó gột sạch những không may mắn của mọi người trong năm cũ và hướng tới là năm mới thì đầy may mắn hơn.
Chúc mọi người sang năm mới, năm Canh Tý thì có đạt được những dự định của mình.
Cũng như là một năm mới thì an khang thịnh vượng. Chúc mọi người một năm mới thành công.
Khép lại năm cũ, chào đón năm mới Canh Tý.